Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Ấn Độ Harit Parvathanani nhân dịp nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng ngài Harit Parvathanani sang nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp, trên tinh thần quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược.
Thủ tướng tin tưởng trong nhiệm kỳ của mình, đại sứ sẽ nỗ lực hết mình.
Đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả hơn vì lợi ích của mỗi bên, vì hòa bình và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Tại buổi tiếp, Đại sứ Harit Parvathanani trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ niềm vinh dự được sang nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.